Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận 5 đến 6 ca covid 19 nặng mỗi ngày.
Nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, đặt nội khí quản, hầu hết là người chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Khoảng một tuần trở lại đây, số ca f nặng có xu hướng tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có 5 đến 6 ca nhập viện.
Bệnh nhân được y tế tuyến tỉnh chuyển tới, nhiều nhất tại Hưng Yên, Phú Thọ, Nam Định, Hà Nam, Hà Nội.
Các bệnh nhân đều trong tình trạng suy hô hấp, một số phải can thiệp đặt ống nội khí quản, thở máy ngay khi vào viện.
Bệnh viện đang điều trị khoảng 50 ca nặng và nguy kịch, trong đó 19 trường hợp thở máy và một ca can thiệp ECMO.
Tại hai khoa hồi sức tích cực và cấp cứu, đa số bệnh nhân là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tăng huyết áp, tiểu đường.
Trong đó chỉ một người trú tại Hà Nội đã tiêm một mũi vaccine covid mười chín từ tháng 9, những trường hợp còn lại đều chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phúc nhận định bệnh nhân nặng có xu hướng tăng nhanh trong giai đoạn này do dịch COVID-19 đang bùng phát ở nhiều tỉnh thành.
Một số trường hợp chưa tiêm vaccine, tiêm chưa đủ liều hoặc chưa đặt thời gian tối thiểu để có kháng thể sau tiêm.
Làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng, nhất là với đối tượng người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bác sĩ Phúc nhấn mạnh ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để ngăn dịch lan rộng, bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh.
Mọi người cần tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, tránh việc tụ tập đông người để hạn chế lây nhiễm.
Bác sĩ Phúc nói, các tỉnh thành nên đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ cao, diễn tiến nặng và tử vong, đặc biệt là nhóm trên 50 tuổi.
Bác sĩ cũng lưu ý người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây bệnh cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng, nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Do vậy, người dân không nên chủ quan mà lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn điều trị 514 bệnh nhân COVID-19 tại nhiều khoa như hồi sức tích cực, cấp cứu, nhi, nội tổng hợp, virus ký sinh trùng.
Hà Nội và nhiều tỉnh phía Bắc đang xu hướng tăng ca nhiễm. Ngày 12 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 165 ca nhiễm, 13 ổ dịch đang lưu hành và được dự báo vẫn tiếp tục tăng.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động với phương án là ổ dịch xuất hiện ở đâu sẽ lập trạm y tế đến đó.
Đồng thời, linh hoạt xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh đến đấy.
Tổng số ca nhiễm tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 5.778 ca, trong đó có 2.202 ca ở cộng đồng và 3.758 ca đã được đi cách ly.
Các nhà khoa học vừa phát hiện kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus corona mà con người từng biết.
Không những vậy, kháng thể còn tiêu diệt mọi biến chủng của SARS-CoV-2, kể cả biến chủng Delta.
Kháng thể này được đặt tên là DH10.
Các bằng chứng nghiên cứu cho thấy kháng thể có khả năng ngăn ngừa lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19, theo Daily Mail.
DH1047 hoạt động bằng cách bám vào tế bào virus, sau đó vô hiệu hóa và ngăn không cho virus tái tạo.
Các nhà khoa học tại Đại học Bắc Carolina ở Chapel Hill, Mỹ và Đại học Duke nước Mỹ thực hiện nghiên cứu này.
Nhóm nghiên cứu tin rằng kháng thể DH1047 cũng có thể chống lại những chủng virus corona mới.
Trong tương lai nếu không may chúng lây nhiễm từ động vật sang người.
Để phát hiện DH1047, nhóm nghiên cứu đã xác định và phân tích 1.700 kháng thể virus corona.
Trong đó có 50 kháng thể có khả năng bám vào tế bào virus của SARS-CoV-2 và SARS-CoV-1.
Loại virus gây ra hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS vào những năm 2000.
Khi kháng thể bám được vào virus thì nó sẽ vô hiệu hóa được virus đó.
Trong số 50 kháng thể trên thì DH1047 đặc biệt hiệu quả.
DH1047 có thể bám vào mọi loại virus corona trên cả con người và động vật.
Bất kể virus có đột biến và sản sinh ra nhiều biến thể.
Điều này cũng có nghĩa là DH1047 vẫn có thể hiệu quả với những loại virus corona lây nhiễm sang người trong tương lai.
Các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm DH1047 trên những con chuột đã tiếp xúc với mầm bệnh COVID-19.
Kết quả là những con chuột vẫn khỏe mạnh.
Các thử nghiệm sau đó cũng cho thấy kháng thể này cũng vô hiệu hóa với biến chủng Delta và nhiều chủng virus corona khác.
Có thể lây nhiễm từ động vật sang người.
Đây là kháng thể có tiềm năng trở thành phương thuốc giúp ngăn chặn dịch bệnh hiện nay.
Tiến sĩ Barton Haynes, một thành viên của nhóm nghiên cứu tại Đại học Duke cho biết.
Hiện tại, phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng được xem là một trong những phương pháp điều trị COVID-19 hiệu quả nhất.
Phương pháp điều trị này hoạt động bằng cách bơm vào cơ thể bệnh nhân kháng thể COVID-19 để hỗ trợ hệ miễn dịch tiêu diệt virus.
Phương pháp trên đặc biệt hiệu quả với những người chưa được tiêm chủng, mắc bệnh nặng hay có hệ miễn dịch yếu.
Nhóm nhà nghiên cứu tin rằng nếu kết hợp điều trị kháng thể đơn dòng với DH1047 sẽ giúp điều trị COVID-19 hiệu quả hơn rất nhiều.
Sau khi tiếp xúc với F0, chúng ta phải xét nghiệm COVID-19 và thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Các chuyên gia khuyến cáo mọi người nên xét nghiệm COVID-19 bằng bộ test nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm PCR.
Nguyên tắc chung là sử dụng phương pháp xét nghiệm nào thuận tiện và dễ tiếp cận nhất, theo Verial Health.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo mọi người hãy xét nghiệm khi biết hoặc nghi ngờ bản thân nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, nếu chưa tiêm vaccine thì thời gian sớm nhất có thể cho ra kết quả dương tính là từ 24 đến 48 giờ.
Nếu đã tiêm vaccine thì khoảng thời gian này là 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, theo CDC Mỹ.
Sở dĩ cần khoảng thời gian này là vì virus SARS-CoV-2 khi xâm nhập vào cơ thể.
Sẽ cần thời gian để sinh sôi và phát triển đến mức mà các xét nghiệm có thể phát hiện, các chuyên gia cho biết.
Trong khoảng thời gian chờ xét nghiệm, mọi người dù đã tiêm vaccine hay chưa thì vẫn cần tự cách ly, tránh tiếp xúc, thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang để không lây bệnh cho người khác.
Vaccine hiện tại dù đã đạt hiệu quả cao nhưng không loại trừ 100% nguy cơ lây nhiễm.
Một người nhiễm dù không triệu chứng nhưng vẫn có thể lây cho người khác.
Các nghiên cứu cho thấy khoảng 59% số người nhiễm bị lây từ F0 không triệu chứng.
Với những người có triệu chứng, nếu xét nghiệm với bộ test nhanh kháng nguyên mà cho kết quả âm tính.
Thì cần phải xét nghiệm lần hai vào khoảng 24 đến 36 giờ sau đó.
Nếu tiếp tục cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm PCR.
Khi COVID-19 vẫn còn là mối đe dọa thì tiêm vaccine vẫn là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và người khác.
Khi mọi người tụ tập với nhau trong không gian kín để giảm nguy cơ lây nhiễm.
Các chuyên gia khuyến cáo những người có mặt cần phải đeo khẩu trang và mở cửa để không khí được thoáng mát.